Thưa quý vị, thời gian gần đây, số vụ chống người thi hành công vụ đang có chiều hướng gia tăng.
Với những kiểu hành xử côn đồ bạo lực và ngày càng diễn biến phức tạp trên nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội.
Làm ảnh hưởng đến trật tự kỷ cương và gây bức xúc trong nhân dân.
Vâng, mới đây nhất tại tỉnh Kiên Giang, một đồng chí trung tá công an và hai bảo vệ dân phố.
Trong khi thi hành công vụ cũng đã bị đối tượng Danh Dương, 37 tuổi.
Trú tại thị trấn thứ ba huyện An Biên dùng dao chém trọng thương.
Và ngay khi clip này được chia sẻ thì cư dân mạng đã đồng loạt lên án hành vi côn đồ.
Coi thường tính mạng của người khác, đồng thời mong muốn những tội phạm manh động và liều lĩnh như vậy phải bị nghiêm trị.
Sáng ngày 27 tháng 5, tổ công tác của công an thị trấn thứ ba, huyện An Biên, Kiên Giang.
Tiến hành giải tỏa hành lang đường bộ và xử lý các trường hợp.
lưu lực và đối tượng
Lấn chiếm lòng lề đường trên địa bàn, không chấp hành khi bị lực lượng chức năng lập biên bản.
Đối tượng đã về nhà lấy hai cây dao chạy đến chém vào đầu Trung tá Nguyễn Văn Phòng.
Phó trưởng công an thị trấn thứ ba, tiếp tục dùng dao chém bị thương hai bảo vệ dân phố là thành viên của tổ công tác.
Thông tin của vụ việc được cư dân mạng chia sẻ ngay sau đó.
Bức xúc với hành vi côn đồ, manh động và sự coi thường pháp luật của đối tượng.
Đề nghị các cơ quan chức năng nhanh chóng điều tra làm rõ và nghiêm trị.
Hành vi chém người của đối tượng này thật ghê sợ, chém thẳng tay và mạnh bạo.
Tội phạm ngày càng manh động và liều lĩnh, sẵn sàng chống trả quyết liệt, bất chấp hậu quả xảy ra.
Không chỉ là chống người thi hành công vụ mà đó là hành vi giết người khi cố ý tước đoạt tính mạng của người khác.
Mong cơ quan chức năng xử lý đúng người, đúng tội, răn đe, phòng ngừa và không để gia tăng tình trạng chống người thi hành công vụ.
Đối tượng quá manh động, cần xử lý đúng tội giết người để răn đe làm gương cho những kẻ khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Danh Dương về tội giết người.
Đối tượng này cũng đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Cộng đồng mạng đồng tình và cho rằng khi lực lượng chức năng tăng cường xử lý nghiêm khắc đối với các hành vi vi phạm.
Đó là giải pháp cấp bách và cần thiết nhằm đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Nhiều ý kiến cũng chia sẻ nên xét xử công khai lưu động để tăng tính giáo dục và răn đe, phòng ngừa chung cho xã hội.
Coi thường pháp luật, dám chém bị thương người thi hành công vụ, đúng là bản chất côn đồ không chừa được, cần một bản án thích đáng.
Lấn chiếm lòng lề đường để kinh doanh buôn bán là sai rồi, đã vậy còn vung dao thẳng tay, đủ các tình tiết tăng nặng.
Nên xét xử lưu động công khai để răn đe cho những kẻ coi thường pháp luật.
Những kẻ có hành vi cản trở, chống đối lại lực lượng chức năng đang thi hành nhiệm vụ.
Phải nhận hậu quả pháp lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật, không thể cứ tuyên truyền nhắc nhở mãi, phải phạt thật nặng.
Hàng chục vụ chống người thi hành công vụ đã xảy ra những tháng đầu năm 2023 và đang có xu hướng gia tăng.
Theo cư dân mạng, không chỉ gia tăng về số vụ, các phương thức, tính chất, mức độ cũng nguy hiểm, manh động và liều lĩnh hơn nhiều.
Thậm chí đã có những chiến sĩ công an hy sinh trong khi thi hành công vụ.
Do bị các đối tượng tấn công chống trả.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có công điện yêu cầu xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với những đối tượng có hành vi côn đồ, chống người thi hành công vụ, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tình trạng này không chỉ nguy cơ ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội và tính nghiêm minh của pháp luật.
Mà còn gây bức xúc, phẫn nộ trong dư luận nên cần kiên quyết ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Không thể để tình trạng chống người thi hành công vụ gia tăng cả về số vụ và tính chất mức độ như vậy sẽ rất dễ dẫn đến nhờn luật.
Đồng tình khi nhiều vụ việc gần đây, cơ quan điều tra đã khởi tố về tội danh giết người, xác định đúng hành vi và tính chất nguy hiểm của các đối tượng.
Người dân cũng nên phát huy tinh thần, ý thức trách nhiệm trong việc chủ động tham gia ngăn chặn các hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong những tình huống phù hợp với khả năng của mình.
Không chỉ riêng đối với lực lượng công an, qua nhiều vụ việc xảy ra gần đây.
Cư dân mạng cũng cho rằng các cơ quan chức năng cần có sự quan tâm hỗ trợ nhiều hơn đối với lực lượng dân phố, bảo vệ dân phòng.
Đây là những người cùng với lực lượng công an tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong quá trình công tác cũng phải đối mặt với những tình huống phức tạp, nguy hiểm.
Cần có chế độ chính sách phù hợp để khuyến khích, động viên.